Tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, Trung tâm Hành động Bom mìn Quốc gia Việt Nam phối hợp với tỉnh đoàn Quảng Bình tổ chức lễ meeting và các hoạt động hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống bom mìn.
Lễ meeting và các hoạt động hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống bom mìn mùng 4 tháng 4 là hoạt động nhằm nâng cao nhận thức về sự nguy hiểm của bom mìn và vật liệu nổ còn sót lại sau chiến tranh tới đông đảo người dân.
Đặc biệt là đối tượng học sinh, từ đó góp phần giảm thiểu số lượng tai nạn do bom mìn, vật liệu nổ gây ra tại Quảng Bình.
Tại Quảng Bình hiện có hơn 220.000 hectare đất bị ô nhiễm bom mìn vật liệu nổ, chiếm 30% diện tích toàn tỉnh.
Trong vòng 10 năm trở lại đây, toàn tỉnh Quảng Bình xảy ra 164 vụ tai nạn do bom mìn, làm chết 49 người và bị thương 115 người.